Tính từ đầu năm đến nay, thành phố Đà Nẵng đã ghi nhận hơn 3.800 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước, trong đó có một trường hợp tử vong.
Bệnh viện Đà Nẵng xác nhận ca tử vong do sốt xuất huyết là bệnh nhân nữ sinh năm 1992.
Trú tại quận Hải Châu. Bệnh nhân được chuyển đến Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 24 tháng.
Trong tình trạng hôn mê, suy hô hấp, ngừng tuần hoàn, suy đa tạng.
Bệnh viện đã tiến hành điều trị tích cực với những kỹ thuật tối ưu nhất.
Nhưng do biến chứng bệnh nặng cộng với tình trạng nhiễm trùng huyết nên bệnh nhân đã tử vong vào ngày 1 tháng 9.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết diễn biến phức tạp, ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã huy động tổng thể nhân lực khẩn trương phòng chống dịch.
Tích cực điều trị kiểm soát số ca mắc ở các quận huyện, trung tâm y tế để ngăn chặn tình trạng lây lan dịch.
Phun thuốc xử lý các ổ dịch nhằm hạn chế đến mức thấp nhất ca mắc hoặc tử vong do sốt xuất huyết.